Tiếp tục thông tin về giải thi đấu bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37 Cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2000.
Tối qua ngày 22 tháng 5, tại nhà thi đấu tỉnh Khánh Hòa đã diễn ra hai trận chung kết hết sức kịch tính ở nội dung đồng đội nam giữa đội Hà Nội T và T1 và gặp Hải Dương 1.
Ở nội dung đồng đội nữ là cuộc đọ sức giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội T&T.
Sau gần 4 giờ thi đấu quyết liệt, đội Hà Nội T và T1 đã lội ngược dòng thành công sau khi để thua hai trận đầu.
Ở trận đấu thứ ba, Vũ Quang Hiền Hải Dương tỏ ra quá non trước Lê Đình Đức và thua nhanh 1-3.
Bất ngờ lớn nhất xảy ra ở trận đấu cuối cùng.
Trận đấu thứ năm diễn ra, Tuấn Quỳnh thua điểm trong các pha đôi công nhưng bằng kinh nghiệm già dặn đã vượt qua đàn em 11-9 ở set thứ 5 để thắng 3-2.
Qua đó mang về chiến thắng chung cuộc 3-2.
Trước đội Hải Dương. Cái cảm xúc lúc này thì thực sự là rất là vui mừng, cũng vượt qua cái áp lực rất là lớn. Bản thân mình cũng không hiểu là tại sao là vừa 36 37 tuổi rồi vẫn đánh được như này và vẫn có những cái chiến thắng quan trọng trong những.
Thời khắc nó quan trọng như này, mình nghĩ là đến thực sự đến ván năm là mình hụt hơi lắm rồi, mình đã đuối sức lắm rồi ấy. Nhưng mà cũng chắc là do số phận nó cũng sắp đặt mình thắng trận này nên là cũng là may mắn. Trong trận chung kết đồng đội nữ kết thúc trước đó, đội Thành phố Hồ Chí Minh 1 đã giành chiến thắng 3-1 trước đội Hà Nội TVT.
Ở trận đấu thứ tư, Nguyễn Khoa Diệu Khánh dù bị dẫn trước 9-11 nhưng đã vùng lên mạnh mẽ để thắng Phương Linh 3-1, giúp đội Thành phố Hồ Chí Minh bảo vệ thành công ngôi vô địch đồng đội nữ.
Sáng nay ngày 23 tháng 5, các vận động viên bắt đầu thi đấu các nội dung đánh đôi nam, đôi nữ, đôi nam nữ và các trận đơn.